Công an quận 1 Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa lập hồ sơ điều tra xử lý băng nhóm gồm toàn thanh thiếu niên gây án cướp trên địa bàn.
Điều đáng nói là nhóm này đã chém một du khách nước ngoài gây thương tích vào rạng sáng ngày 19 tháng 10 để cướp tài sản.
Khoảng 21 giờ tối 26 tháng 10, hai phụ nữ đi bộ đến dạ cầu Calmette thuộc phía đường Võ Văn Kiệt để chơi.
Bất ngờ có một nhóm thiếu niên xông đến, chỉ dao vào hai nạn nhân đe dọa buộc giao hết tài sản. Em tên gì?
Hai nạn nhân đã đưa cho nhóm cướp này hai điện thoại di động, hơn 1 triệu đồng và chìa khóa xe.
Nhận được tin báo, Công an phường Nguyễn Thái Bình đã xuống hiện trường truy bắt được 6 thiếu niên gồm Võ Tuấn Kiệt, Phạm Ngọc Thành, Huỳnh Hữu Lộc, Nguyễn Công Tấn, Lê Văn Thanh Hưng, Nguyễn Hữu Tài.
Đáng nói, các đối tượng này đều có độ tuổi rất trẻ, từ 11 đến 15 tuổi.
Tại cơ quan công an, nhóm thiếu niên này còn thừa nhận thực hiện vụ chém một du khách người Đức vào rạng sáng ngày 19 tháng 10 tại ven kênh Tàu Hủ Bến Nghé, phường Nguyễn Thái Bình để cướp tài sản.
Hiện công an quận 1 đang tiến hành điều tra làm rõ.